Vâng thưa quý vị, thời gian qua bên cạnh việc đối phó với làn sóng dịch bệnh thứ tư bùng phát mạnh, diễn biến phức tạp.
Thì trên không gian mạng chúng ta cũng đang phải chống chọi với một loại dịch bệnh nguy hiểm không kém, đó là tin giả.
Tin giả có đất sống một phần là do sự thiếu cảnh giác, thiếu trách nhiệm của chính người dùng internet và mạng xã hội tại nước ta.
Trước thực trạng này, các cơ quan chức năng đã tích cực phối hợp, phát hiện, xử lý nghiêm những trường hợp đăng tải, phát tán tin giả, tin sai sự thật.
Mới đây, mạng xã hội lan truyền một thông tin giả về một bác sĩ rút ống thở của mẹ đẻ để nhường cho sản phụ song sinh.
Câu chuyện không có thật này được lan truyền với tốc độ chóng mặt chỉ vì sự cả tin, thiếu trách nhiệm trong chia sẻ thông tin của người dùng mạng xã hội.
Sau sự việc trên, Trung tâm Xử lý tin giả Việt Nam thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông đã xử phạt hai tài khoản Facebook đăng tin giả này.
Mỗi người 5 triệu đồng. Đồng thời có khuyến cáo cộng đồng mạng, nhất là.
Các phóng viên không chia sẻ trên mạng xã hội nếu nội dung thông tin chưa được kiểm chứng.
Nhà báo không được phép đưa cái gì mà chưa được kiểm chứng.
Nhà báo không được suy diễn mà làm sai lệch cái bản chất của vụ việc.
Tất cả những cái đó điều đó thì đều là vi phạm cái quy tắc ứng xử của báo chí trên mạng xã hội.
Theo thống kê, 6 tháng đầu năm nay.
Trung tâm cũng đã nhận được hơn 1,1 nghìn lượt báo cáo tin giả, xuất hiện nhiều nhất trên các trang mạng xã hội xuyên biên giới như Facebook, YouTube, TikTok.
Sau quá trình xác minh, trung tâm đã công bố dán nhãn 38 tin giả, tin sai sự thật.
Nội dung chủ yếu liên quan đến dịch COVID-19 với tổng số tiền xử phạt là 177 triệu đồng.
Hiện nay thì các cái cơ sở pháp lý, các cái công cụ xử lý.
Đều đã có, ví dụ như luật an ninh mạng, ví dụ như là nghị.
Định 15 mà chính phủ vừa mới ban hành về xử lý vi phạm hành chính ở trên không gian mạng.
Rồi việc hợp tác giữa giữa cục với Facebook, với Google, với TikTok, với những cái nền tảng xuyên biên giới đang rất là tốt.
Thì chúng tôi rất là thuận lợi trong cái việc là phát hiện cũng như xử lý những cái hành vi sai phạm.
Trong bối cảnh hiện nay, mỗi nhà báo tham gia mạng xã hội cần có ý thức về vai trò trách nhiệm của mình.
Trong việc chủ động cung cấp thông tin.
Chuẩn xác, kịp thời tới công chúng, không tiếp tay cho những thông tin độc hại.
Điều này cũng góp phần định hướng dư luận, không để xảy ra khoảng trống thông tin cho tin giả xuất hiện, tiếp cận công chúng.
Các cơ quan báo chí là những người phải khách quan, những người nắm nhiều thông tin, nắm nhiều nguồn tin.
Và có khả năng đưa ra những cái giải thích, những cái bình luận, những cái phân tích cặn kẽ.
Để người dùng có thể hiểu được một sự kiện là nó diễn biến theo hướng nào.
Và điểm nào tốt, điểm nào chưa tốt, điểm nào cần phải đề phòng.
Ngoài các hành vi xử phạt hành chính, có lẽ đã đến lúc cần các biện pháp mạnh tay.
Đối với những đối tượng tung tin giả, tin sai sự thật để tránh việc nhân luật.
Quan trọng hơn, những người dùng mạng xã hội cần nâng cao cảnh giác trước những thông tin thất thiệt.
Mang tính kích động, gây hoang mang dư luận.
Đồng thời phải có biện pháp tự bảo vệ mình trước những thông tin xấu độc.
Tuyệt đối không chia sẻ, bình luận, like các bài viết.
Đăng tải những thông tin chưa được kiểm chứng.
Làm được điều đó, chắc chắn tin giả, tin sai sự thật sẽ không còn đất sống.